Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết các ngoại trưởng Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc sẽ tiến hành cuộc hội đàm ba bên lần đầu tiên kể từ năm 2000.
Cuộc gặp được lên kế hoạch vào ngày 26 tháng 11 tại thành phố cảng Busan, miền Nam Hàn Quốc.
Với sự tham gia của Ngoại trưởng Hàn Quốc Park Jin, người đồng cấp Nhật Bản Yoko Kamikawa và người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc nêu rõ, tại cuộc gặp tới, các ngoại trưởng sẽ trao đổi quan điểm về định hướng phát triển quan hệ ba bên.
Các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Cuộc gặp của các nhà ngoại giao hàng đầu ba nước cũng được cho là nhằm chuẩn bị một cuộc hội nghị thượng đỉnh Hàn Trung Nhật lần thứ 9.
Ngoại trưởng Hàn Quốc dự kiến cũng sẽ có các cuộc gặp riêng rẽ với những người đồng cấp Nhật Bản và Trung Quốc.
Với vai trò hiện tại là chủ tịch luân.
Phiên của khuôn khổ ba bên, Hàn Quốc đang muốn thúc đẩy hội nghị thượng đỉnh diễn ra trong năm nay.